Lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thi thể ông Châu Văn Dũng, bí thư tri bộ, trưởng thôn Kỳ Lộ, xã Xuân Quang 1, huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Nạn nhân đã bị nước lũ cuốn trôi khi đang trên đường kiểm tra tình hình mưa lũ.
Ông Dũng sinh năm 1963, trú ở thôn Kỳ Lộ, xã Xuân Quang 1, huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Trước đó khoảng 18 h ngày 3 tháng 12, ông Dũng cùng con trai Châu Văn Dậu trên đường tập huấn khuyến nông tại trung tâm xã Xuân Quang 1 về.
Rồi đi kiểm tra tình hình mưa lũ ở các điểm sung yếu.
Đến đoạn qua cầu tràn suối Đập, ông Dũng không may trượt chân rơi xuống cống, bị nước lũ cuốn trôi.
Sau khi tập huấn xong rồi là ông mới sợ là cái khu dân cư đây nó bị ngập.
Cho nên là trên đường ông bây giờ ông kiểm tra cái khu dân cư đây á, thứ nó cái ngập không.
Ở đây không có thì ông tiếp tục lên trên cái khu dân cư trên đây nữa.
Thì nước hôm qua thì nó cũng không có lớn lắm, nó cũng cỡ này thôi.
Cái cửa đấy thì có nghĩa là đi qua được.
Có người diều qua nữa.
Nhưng mà sợ là do cái hầm nữa nè.
Cái hầm này nó bị bứt.
Sợ là nếu đi dưới đây là sợ nó sụp cái hầm đây.
Cho nên là nén trên như là dựa cọc.
Như là bị sụp xuống cái lỗ đây.
Xuống cái lỗ cống đấy thì nó nhận ở đây nó mới trâu qua đấy luôn.
Mưa lớn kết hợp với các hồ thủy điện, thủy lợi xả lũ đã gây ngập.
Chia cắt nhiều địa bàn thuộc hai huyện Đồng Xuân và Tuy An.
Mọi công tác ứng phó với lũ, cứu hộ cứu nạn đã được đặt trong tình trạng khẩn cấp.